Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Tối nay, Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức chương trình cầu truyền hình Hồ Chí Minh sáng ngời ý chí Việt Nam.
Nối năm địa phương trong cả nước từng lưu dấu ấn của người, gồm Hà Nội, Tuyên Quang, Nghệ An.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Tháp.
Tham dự tại các điểm cầu truyền hình có đồng chí Nguyễn Minh Chiết, nguyên Chủ tịch nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Vương Đình Huệ.
Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Phó trưởng ban thường trực Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng dự còn có Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng đông đảo nhân dân tại các địa phương.
Cầu truyền hình được tổ chức tại 5 điểm cầu gồm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch Hà Nội.
Khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào, Tuyên Quang, khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Nghệ An, Bến Nhà Rồng.
Thành phố Hồ Chí Minh và công viên Văn Miếu, thành phố Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Đây là chương trình trọng điểm trong chuỗi các hoạt.
Động kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh nhằm giáo dục truyền thống.
Ôn lại những câu chuyện về hành trình cuộc đời, sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ đó rút ra những bài học sâu sắc, ý nghĩa trong thời đại hôm nay cho lớp trẻ trong tương lai.
Chương trình gồm 5 chương.
Chương trình bao gồm các đoạn phim tư.
Liệu, phóng sự, MV, các tiết mục nghệ thuật.
Cùng các màn giao lưu trực tiếp với học giả, nhân chứng trong và ngoài nước.
Chương trình không chỉ được sản xuất trong nước.
Tại các địa phương có điểm cầu.
Mà còn được thực hiện tại nhiều địa điểm nước ngoài như Moscow, London.
Đây là chương trình đầy ắp những kỷ niệm.
Nơi người đã đón tiếp đồng bào hai miền Nam Bắc.
Nhiều đoàn khách quốc tế hay một góc của căn phòng nhìn ra khoảng sân.
Đã diễn ra nhiều cuộc họp Bộ Chính trị.
Bàn quyết sách cho những vấn đề trọng đại của đất nước.
Bên cạnh những câu chuyện.
Chương trình còn mang tới những phóng sự được thực hiện kỳ công.
Hoặc trích đoạn phim tài liệu quý giá.